Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai đối tượng.
Nguyễn Nhật Duy, 17 tuổi, quê tại tỉnh Đồng Tháp và Nguyễn Thị Huyền Trâm, 33 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi buôn bán hàng cấm, pháo nổ.
Trước đó, Công an thành phố Biên Hòa và Công an phường Thống Nhất tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến đường Võ Thị Sáu, khu phố 7, phường Thống Nhất thì phát hiện Duy và Trâm đi xe máy.
Chở theo một thùng cắt tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra bên trong phát hiện 10 hộp pháo nổ loại 49 ống một hộp, tổng trọng lượng hơn 17 kg.
Hiện Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù ngày 11 tháng 11, Liên Bộ Công Thương, Bộ Tài chính đã điều chỉnh tăng mạnh giá xăng.
Nhưng một số cây xăng ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn trong tình trạng hết xăng còn dầu.
Nhiều cây xăng thì chỉ mở cửa bán cầm chừng một hai trụ bơm, khiến cho các cửa hàng luôn trong tình trạng đông đúc chờ đợi.
Đường này đã có hàng chục cửa hàng xăng dầu, nhưng để đổ được xăng người dân lại gặp rất nhiều khó khăn. Như tại cây xăng Comeco tại số 450 Kinh Dương Vương, dù không treo biển hết xăng, nhưng tại đây chỉ có những xe đổ dầu vào thì nhân viên mới bán, còn xe đổ xăng vào thì chỉ nhận được vẫy tay từ chối của nhân viên. Ở cây xăng gần đó dù đang mở cửa bán, nhưng theo phản ánh của người dân, nhân viên chỉ bán từ 30.000 đến 50.000 đồng cho mỗi xe.
Đây cũng là tình trạng đang diễn ra tại nhiều địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Điều này đã làm ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân, đặc biệt những người có công việc phải di chuyển liên tục trong ngày.
điều này đã làm ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân đặc biệt những người có công việc phải di chuyển liên tục trong ngày
đây cũng là tình trạng đang diễn ra tại nhiều địa bàn của thành phố hồ chí minh thời gian qua
Cạnh những cây xăng lớn với nhiều trạm bơm như thế này, nhưng chỉ hoạt động 1 đến 2 trạm, khiến người dân phải xếp hàng dài và đợi chờ lâu, chưa biết đến bao giờ mới chấm dứt.
Thưa quý vị, sau những trận triều cường gây ngập úng thời gian gần đây, tuyến đường Trần Xuân Soạn thuộc phường Tân Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng xuống cấp, xuất hiện khá nhiều ổ voi, ổ gà khiến cho người tham gia giao thông bất an.
Đường Trần Xuân Soạn được xem là điểm đen của những đợt triều cường dâng cao bởi tuyến đường này thường xuyên bị ngập nặng.
Tại ngã ba giao với đường Nguyễn Thị Xíu, mặt đường nhấp nhô khiến các phương tiện luôn bị ám ảnh mỗi khi qua đây.
Nhiều xe trọng tải lớn thường xuyên lưu thông khiến mặt đường hiện nay đang xuống cấp trầm trọng, tiềm ẩn nguy cơ về sự cố tai nạn khi tham gia giao thông trên tuyến đường này.

nhiều xe trọng tải lớn thường xuyên lưu thông khiến mặt đường hiện nay đang xuống cấp trầm trọng tìm ẩn nguy cơ về sự cố tai nạn khi tham gia giao thông trên tuyến đường này
nhiều xe trọng tải lớn thường xuyên lưu thông khiến mặt đường hiện nay đang xuống cấp trầm trọng tìm ẩn nguy cơ về sự cố tai nạn khi tham gia giao thông trên tuyến đường này

Đều cho thấy hầu hết các đối tượng đều có hành vi tàng trữ và sử dụng các loại vũ khí nóng như súng quân dụng, dao kiếm, mã tấu vào mục đích phục vụ hoạt động phạm tội của mình, gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng công an khi đấu tranh triệt phá.